Tiếp theo là thông tin tại Sơn La.
Thưa quý vị, vào ngày hôm nay ngày 14 tháng 4, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Sơn La.
Chủ trì phối hợp với công an huyện Mai Sơn và các đơn vị chức năng đã bắt giữ thành công đối tượng Lò Mạnh Cường.
Sinh năm 2003, trú tại bản Lù, xã Triềng Lương, huyện Mai Sơn về hành vi giết người cướp tài sản.
Tại cơ quan công an, đối tượng Cường đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Do cần tiền mua ma túy để sử dụng vào ngày 4 tháng 4, Cường đến khu vực hỏng Buôn Hậu.
Thuộc địa phận bản Lù, xã Triềng Lương, huyện Mai Sơn với ý định cướp tài sản của người dân qua đường.
Khi thấy một nam thanh niên đi xe máy một mình qua khu vực trên, Cường đã xin đi nhờ và được đồng ý.
Sau đó Cường đã dùng dao bấm sát hại nạn nhân và cướp chiếc xe máy.
Nhận được tin báo, công an Sơn La đã triển khai lực lượng nhanh chóng điều tra xác minh và bắt giữ đối tượng.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Vĩnh Phúc vừa phá chuyên án mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ hơn 2,4 kg ma túy tổng hợp.
Vào dạng sáng ngày 13 tháng 4 tại phường Hội Hợp, thành phố Vĩnh Yên, lực lượng công an tỉnh đã bắt quả tang Tòng Văn Phóc.
Sinh năm 1998 ở huyện Mường La, tỉnh Sơn La, có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy với mục đích về để bán.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở, đồ vật, tài sản liên quan.
Công an tỉnh đã thu giữ hơn 2,4 kg ma túy tổng hợp, một khẩu súng tự chế, 14 viên đạn, hơn 600 triệu đồng và 4.000 đô la Mỹ.
Qua điều tra mở rộng, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã bắt giữ Lý Thị Thương sinh năm 2004 ở huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại Nghệ An cho đến ngày hôm nay, Công an tp Vinh đã bắt tổng cộng 11 đối tượng trong một đường dây đánh bạc.
Bằng hình thức ghi số lô số đề.
Điều đáng nói là tất cả các đối tượng trong đường dây này đều là nữ giới.
Cầm đầu đường dây là Hồ Thị Hồng Hà, sinh năm 1973, trú tại xã Hưng Lộc, tp Vinh, tỉnh Nghệ An.
Để điều hành, Hà đã chỉ đạo các đại lý của mình tiến hành ghi lô đề qua các phần mềm nhắn tin như Zalo, Telegram, Messenger.
Mọi giao dịch đều được thực hiện nhanh gọn trong ngày và chủ yếu qua tài khoản ngân hàng.
Sau đó các đối tượng nhanh chóng xóa tin nhắn trên điện thoại để phi tang.
Trong đường dây này, công an tp Vinh đã bắt tổng cộng 11 đối tượng.
Tất cả đều là nữ và có độ tuổi từ 27 đến 64 và đều trú tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Công an đã thu giữ 16 điện thoại di động, 6 thẻ ngân hàng.
Theo cơ quan điều tra, chỉ trong ngày 3 tháng 4, số tiền các đối tượng sử dụng để đánh bạc là hơn 2 tỷ đồng.
Hiện chuyên án vẫn đang được tiếp tục mở rộng.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ phá hơn 380 hectare rừng ở huyện Ea Súp.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk cho biết đã khởi tố vụ án hủy hoại rừng để tiếp tục điều tra mở rộng.
Ngay sau khi nhận được tin báo về tình trạng hủy hoại rừng ở tiểu khu 205 thuộc xã Yatomot, huyện Ea Súp.
Công an tỉnh Đắk Lắc đã xác lập án tập trung điều tra.
Liên tục trong nhiều ngày qua, các tổ công tác của ban chuyên án đã tích cực khẩn trương thực hiện đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Vừa tổ chức kiểm tra thực địa, khám nghiệm hiện trường, kiểm đếm toàn bộ diện tích đất, số cây rừng đã bị cưa cắt.
Xác định chính xác mức độ thiệt hại, vừa xác minh điều tra truy tìm đối tượng và những tăng vật chứng cứ liên quan.
Qua việc khám nghiệm hiện trường cho thấy rừng ở tiểu khu 205 là rừng sản xuất, diện tích rừng bị tác động và hủy hoại quy mô rất lớn.
Thưa quý vị, thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an về việc triển khai đồng bộ lực lượng, phương tiện, biện pháp kiên quyết phát hiện, đấu tranh xử lý nghiêm mọi hành vi vi phạm pháp luật.
Nhất là các hành vi đưa tin thất thiệt không chính xác gây mất an ninh, an toàn thị trường, góp phần đảm bảo thị trường chứng khoán, thị trường trái phiếu doanh nghiệp hoạt động ổn định, lành mạnh, minh bạch, an toàn và phát triển bền vững.
Qua điều tra xác minh, các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an đã phát hiện.
Đặng Như Quỳnh, sinh năm 1980, trú tại khu đô thị Green Bay, phường Mễ Trì, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội, có hành vi sử dụng mạng xã hội đăng tải các bài viết thông tin chưa được kiểm chứng về một số cá nhân doanh nghiệp trong lĩnh vực tài chính, chứng khoán, bất động sản, trực tiếp xâm phạm quyền, lợi ích hợp pháp của các cá nhân tổ chức nêu trên, có dấu hiệu tác động ảnh hưởng tiêu cực đến thị trường tài chính chứng khoán của nhà nước.
Ngày 12 tháng 4 năm 2022, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao đã tiến hành bắt khẩn cấp Đặng Như Quỳnh là đối tượng thực hiện tội phạm quy định tại Điều 331 Bộ Luật Hình sự, tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân.
Và hiện cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đang tiến hành các hoạt động điều tra làm rõ hành vi phạm tội của các đối tượng để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Mọi hành vi đưa tin thất thiệt, không chính xác gây mất an ninh an toàn thị trường chứng khoán, thị trường trái phiếu doanh nghiệp sẽ được công an các đơn vị địa phương tiếp tục phát hiện, điều tra và xử lý nghiêm minh trong thời gian tiếp theo.
Một đối tượng có hành vi mua bán số lượng lớn tài khoản ngân hàng đã bị Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ, Công an huyện Yên Thế, tỉnh Bắc Giang điều tra làm rõ.
Đáng chú ý, số tài khoản trên nghi có liên quan đến hoạt động lừa đảo, chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng. Các đối tượng sử dụng để luân chuyển dòng tiền lên đến hàng tỷ đồng.
Đối tượng bị bắt giữ là Nguyễn Hồng Minh. Qua quan hệ xã hội, Minh có quen một đối tượng ở tỉnh Tây Ninh và hai người đã thống nhất với nhau tìm cách mở tài khoản ngân hàng.
Minh sẽ được trả 500.000 một tài khoản. Sau đó Minh đã tìm, liên hệ với nhiều người để mở và đứng tên tài khoản và trả 200.000 đồng một tài khoản.
Bước đầu đối tượng Nguyễn Hồng Minh khai nhận đã mua được 46 tài khoản ngân hàng của 10 người.
Sau khi mua xong tài khoản ngân hàng thì Minh thu lại điện thoại đã giao cho mọi người, mang tài khoản ngân hàng vào Tây Ninh để bán trực tiếp cho đối tượng quen biết ở trên với giá 26 triệu đồng.
Thưa quý vị, sáng nay Bộ Y tế phối hợp cùng Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh tổ chức lễ phát động hưởng ứng tuần lễ tiêm chủng năm 2022 và phát động chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng COVID-19.
Cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi. Tỉnh Quảng Ninh là địa phương đầu tiên trong cả nước tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi ngay sau lễ phát động.
Lễ phát động triển khai chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi và hưởng ứng tuần lễ tiêm chủng năm 2022 là sự kiện có ý nghĩa quan trọng với mục tiêu khẳng định thông điệp, quyết tâm rất cao của Đảng và Nhà nước cùng toàn thể nhân dân đẩy lùi dịch bệnh, bảo vệ sức khỏe tính mạng của nhân dân là trên hết.
Bổ sung thêm điều kiện để hoàn thành mục tiêu kép vừa chống dịch, vừa phát triển kinh tế xã hội và khẳng định quyết tâm ưu tiên dành những gì tốt đẹp nhất cho trẻ em, mầm non tương lai của đất nước.
Ngay sau lễ phát động, tỉnh Quảng Ninh đã tổ chức tiêm chủng cho gần 200 trẻ khối 6 của trường Trung học cơ sở Trần Quốc Toản đủ điều kiện tiêm chủng. Quy trình tiêm được tuân thủ các quy định an toàn của Bộ Y tế.
Vâng, như vậy là tính đến nay trên cả nước đã có khoảng 11,8 triệu trẻ trong độ tuổi từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Và trong đó thì có khoảng 8,2 triệu trẻ chưa mắc COVID-19. Dự kiến là trong tuần tới, việc tiêm chủng cho nhóm trẻ này sẽ đồng loạt được thực hiện tại Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành phố khác.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế thì vaccine sẽ tiêm trước cho nhóm trẻ học lớp 6, sau đó thì mới triển khai tới nhóm nhỏ hơn.
Tuy nhiên, chuyên gia cũng chỉ ra một số điều cần lưu ý cho phụ huynh khi đưa trẻ đi tiêm chủng.
Hai vaccine được đồng ý tiêm cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi là Moderna và Pfizer.
Đều có bản chất cùng loại vaccine RNA nên phản ứng sau tiêm tương tự nhau.
Hầu hết bé sẽ gặp phải phản ứng thông thường như đau đầu, tiêu chảy, đau tại vị trí tiêm, cơ thể mệt mỏi, hơi ớn lạnh và sốt.
Phản ứng này xuất hiện ở liều thứ hai nhiều hơn liều thứ nhất, khoảng cách giữa hai mũi tiêm là một tháng.
Trong các cái buổi tiêm chủng ở trường học, nếu mà có nhiều nhóm tuổi cùng một lúc sử dụng hai loại vaccine thì chúng tôi sẽ triển khai ít nhất là theo khối lớp.
Để khối lớp nào sử dụng cùng loại vaccine đó.
Ví dụ như là vaccine Pfizer và Moderna đều có thể chỉ định cho nhóm tuổi từ 6 tuổi trở lên.
Thì nếu chúng ta triển khai tiêm cho nhóm tuổi lớp 5 là Moderna, lớp 4 là Moderna.
Thì từ lớp 3 chúng ta triển khai vaccine Pfizer và khi triển khai trong trường học chúng ta cũng quấn chiếu theo lớp ở cái trường học đó. Hiện nay, trên thế giới đã.
Có 53 quốc gia tiến hành tiêm và có kế hoạch tiêm chủng cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Đặc biệt là các nước phát triển.
Còn tại Việt Nam, hiện theo khảo sát có khoảng 30% phụ huynh chưa đồng ý cho con tiêm vaccine phòng COVID-19.
Nhiều phụ huynh lo ngại tiêm vaccine có thể ảnh hưởng tới các vấn đề về gen, nội tiết, hệ sinh sản.
Tuy nhiên, các chuyên gia cho biết điều này không xảy ra.
Chức năng của cái mRNA là chỉ gắn cái ribosome cho nó tổng hợp xong cái protein là nó hết chức năng.
Và nó sẽ được các cái enzym của tế bào nó tiêu hủy.
Nó không xâm nhập vào nhân tế bào.
Cho nên về mặt lý thuyết chúng ta thấy là không có tác động.
Đến cái hệ nhân của tế bào của chúng ta vì nó không vào nhân.
Nó chỉ có ở cái tế bào chất, nhờ gắn vào một cái thành phần là ribosome để tổng hợp lên một cái protein để mà tạo thành kháng nguyên và kích hoạt hệ thống miễn dịch.
Các chuyên gia cũng khuyến cáo nếu trẻ đang mắc các bệnh đường hô hấp, sức khỏe không ổn định cũng không nên tiêm vội.
Sau khi tiêm, các mốc quan trọng cần theo dõi là 30 phút tại nơi tiêm chủng, 24 tiếng sau tiêm, 7 ngày và 28 ngày sau tiêm.
Để đảm bảo an toàn tiêm chủng.
Ngành y tế đã tiến hành tập huấn.
An toàn tiêm chủng cho trẻ ở độ tuổi 5 đến dưới 12 tuổi.
Và hướng dẫn các địa phương xây dựng kế hoạch chi tiết tổ chức các địa điểm tiêm chủng.
Từ ngày 23, 28 tháng 3 đã có cái chỉ đạo trên toàn quốc xây dựng các cái kế hoạch và rà soát một cách đầy đủ.
Từ việc rà soát đối tượng, kiểm tra các cái điểm tiêm chủng cũng như vật tư tiêu hao và tiến hành tiêm chủng.
Và đợt này nó đồng bộ, không phải chỉ có ngành y tế.
Mà các tổ chức chính trị xã hội đều cùng hỗ trợ vào bên cạnh hệ thống.
Trong số gần 12 triệu trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi thuộc đối tượng tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Đã có khoảng 3,6 triệu trẻ mắc covid mười chín.
Số trẻ đã mắc sẽ tiêm vaccine sau khi khỏi bệnh 3 tháng.
Việc tiêm đủ hai mũi cho trẻ đủ điều kiện sẽ được ngành y tế thực hiện từ nay cho đến cuối quý 2.